Tự xưng là phóng viên đe dọa cưỡng đoạt tài sản.
Năm đối tượng vừa bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước tạm giữ.
Trước đó vào khoảng 10 h 30 phút ngày 4 tháng 10.
Hoàng Xuân Đức, Nguyễn Thị Thu Thanh và Phạm Huyền Trang.
Đi xe ô tô đến xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú.
Phát hiện có đơn vị đang thi công san lấp mặt bằng.
Nên nảy sinh ý định cưỡng đoạt tài sản.
Sau đó Thanh đến gặp tài xế xe múc đất tại công trình.
Tự xưng là phóng viên.
Thanh yêu cầu lái xe đưa tiền.
Nếu không sẽ báo cơ quan chức năng xử lý việc săn lấp trái phép.
Và hẹn lái xe đến quán cơm.
Vào khoảng 11 giờ 20 phút cùng ngày.
Ba đối tượng này đến quán cơm đợi.
Thì lái xe đến đưa cho Đức 5 triệu đồng.
Khi Đức vừa đưa tiền thì bị tổ công tác bắt quả tang.